Và chủ động trong việc triển khai xây dựng các chương trình do xã phát động. Với những kết quả đã đạt được.
Trong thời gian tới, chúng tôi tiếp tục tuyên truyền vận động nhân dân triển khai xây dựng nâng cao các tiêu chí đã đạt được.
Còn tại xã Tiên Lãng, nếu trước đây những tuyến đường nông thôn như thế này thường là đường đất, nhỏ hẹp, xe ô tô không thể qua lại.
Thì từ khi triển khai chương trình xây dựng nông thôn mới, cuộc sống của người dân nơi đây đã có những chuyển biến rõ nét.
Được cái tinh thần phổ biến về xây dựng.
Cái nông thôn mới, nhân dân Tiên Lãng ý thức được điều đó.
Nó có cái quyền lợi đem lại cái đẹp, cái môi trường cảnh quan của nông thôn.
Thấm nhuần cái tinh thần ấy, chúng tôi đã tình nguyện hiến dâng tường rào, đất để mình làm con đường nông thôn mới.
Sau này nó đẹp cho toàn bộ thôn xóm và đạt cái mục đích phấn đấu cùng với xã xây dựng.
Cái tuyến đường nông thôn mới, xây dựng quê hương đổi mới.
Trong phong trào xây dựng nông thôn mới thì chúng tôi vận động cán bộ đảng viên là người thực hiện trước để hiến đất làm đường và nhân dân học tập theo sau.
Sau khi người dân đã tham gia vào cuộc hiến đất mà con đường được mở mang rộng lớn hơn, đẹp hơn.
Tạo đà cho phong trào xây dựng nông thôn mới và phấn đấu thành thôn nông thôn kiểu mẫu và xã kiểu mẫu.
Nhờ sự gương mẫu, tích cực.
Chủ động trong công tác vận động, tuyên truyền đến tổ chức thực hiện của tổ chức đảng, chính quyền thôn, xã cho đến huyện.
Đến nay, phong trào hiến đất xây dựng nông thôn mới đã phát triển rộng khắp các thôn, xóm của huyện Tiên Yên.
Với hàng trăm hecta đất được hiến, hàng chục km đường thôn xóm được mở rộng, kiên cố hóa bê tông.
Trong đó, riêng năm 2018, nhân dân đã chỉnh trang, tôn tạo, trồng hoa, cây xanh.
Lắp điện thắp sáng cho gần 20 km đường giao thông liên thôn với gần 2.000 hộ gia đình.
Đăng ký xây dựng gia đình kiểu mẫu.
Kết quả của 8 năm xây dựng nông thôn mới của Tiên Yên thì hiện nay về hạ tầng được đầu tư xây dựng.
Theo chủ trương là nhà nước hỗ trợ, người dân là vào cuộc tích cực.
Hiến đất, hiến tài sản trên đất, rồi đóng góp ngày công.
Đóng góp cả tiền nữa để thuê các cái ca máy để làm các công trình hạ tầng.
Hiện nay thì hệ thống điện đường trường trạm của Tiên Yên thì là cơ bản hoàn chỉnh.
Đường bê tông đến tất cả các thôn, các nhóm hộ từ 3 hộ trở lên đấy, cũng được hỗ trợ để làm ngõ xóm để đi lại cho nó dễ dàng.